Trong khi đó, chính phủ Ukraine đã thông qua kế hoạch ngừng xuất khẩu khí đốt, than đá và dầu nhiên liệu do ảnh hưởng của cuộc xung đột tại quốc gia Đông Âu này.
Theo đó, các mặt hàng than đá, dầu nhiên liệu và khí đốt được sản xuất trong nước thuộc danh mục các loại hàng hóa bị cấm xuất khẩu trong thời gian xảy ra xung đột.
Nghị quyết nêu rõ, quyết định cấm xuất khẩu các mặt hàng trên có liên quan đến chiến dịch quân sự đặc biệt của Nga và tình trạng thiết quân luật ở quốc gia Đông Âu này.
Ukraine đã áp đặt tình trạng thiết quân luật vào ngày 24 tháng 2 sau khi chiến dịch quân sự đặc biệt của Nga bắt đầu.
Sau đó, Ukraine đã ba lần gia hạn tình trạng thiết quân luật kéo dài đến ngày 23 tháng 8 tới.